Thông báo là có thêm 21 trường hợp dương tính với SARS-CoV-2 ở địa phương này. Tất cả 21 trường hợp dương tính vừa được công bố đều được phát hiện trong khu vực phong tỏa tại phường Phổ Thạnh, thị xã Đức Phổ.
Chủ yếu tập trung ở thôn Thạch Bi 1 và Thạch Bi 2.
Các trường hợp đều được phát hiện bằng phương pháp test nhanh covid mười chín trong cộng đồng.
Đây là số ca kỷ lục được ghi nhận trong 4 ngày qua, nâng tổng số trường hợp dương tính với virus sars cov hai trên địa bàn thị xã Đức Phổ lên 62 người.
Trước tình hình trên, toàn bộ thành phố Quảng Ngãi thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị số 15 của Thủ tướng Chính phủ.
Kể từ giờ ngày hôm nay ngày 29 tháng 6 cho đến khi có thông báo mới.
Và còn tại Đà Nẵng, sáng nay ngày 29 tháng 6, theo thông tin từ Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng.
Nhận được thông báo từ Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Quảng Ngãi về việc 5 người Quảng Ngãi ra cảng cá Thọ Quang thu mua cá.
Có kết quả xét nghiệm dương tính lần một với sars cov hai.
Thành phố đã phong tỏa cảng cá này để truy vết và lấy mẫu xét nghiệm.
Theo đó, từ tối ngày 28 tháng 6.
Đến dạng sáng ngày 29 tháng 6, các cơ quan chức năng thành phố Đà Nẵng đã lấy mẫu xét nghiệm cho những người làm ở cảng cá Thọ Quang.
Và người dân phường Nại Hiên Đông, quận Sơn Trà.
Trong quá trình xét nghiệm, cơ quan chức năng yêu cầu tất cả mọi người ở lại cảng cá chờ đến khi có kết quả chính thức.
Đến 7 giờ 20 phút ngày 29 tháng 6 đã có 45 mẫu lẻ và 665 trên 995 mẫu chùm có kết quả âm tính.
Hiện còn 330 mẫu chùm chưa có kết quả.
Từ ngày 28 tháng 6.
Bệnh viện giã chiến điều trị COVID-19 số 1 tại Đại học Quốc gia Tp hcm đã chính thức đi vào hoạt động với quy mô 1.000 giường.
Bệnh viện có nhiệm vụ thu dung điều trị toàn bộ số ca mắc mới phát hiện qua xét nghiệm tầm soát.
Tại các khu nguy cơ cao trong cộng đồng và các trường hợp đang được cách ly tại các khu cách ly tập trung.
Như các F1 chuyển sang F, tập trung điều trị cho các trường hợp bệnh nặng, hạn chế thấp nhất tỷ lệ tử vong.
Sở Y tế đã huy động gần 100 cán bộ viên chức bao gồm các y bác sĩ của các bệnh viện.
Thành phố và Trung tâm Y tế tp Thủ Đức cùng với cán bộ quản lý ký túc xá thuộc Đại học Quốc gia.
Và các chiến sĩ thuộc Bộ Tư lệnh tp hcm làm việc tại đây.
Bệnh viện được bố trí xe cấp cứu do Trung tâm cấp cứu 115 đảm trách và luôn thường trực tại bệnh viện.
Để kịp thời chuyển bệnh nhân có triệu chứng hô hấp đến các bệnh viện điều trị covid mười chín.
Hoặc chuyển bệnh nhân có dấu hiệu nặng hoặc nguy kịch đến các bệnh viện hồi sức chuyên sâu.
Ngoài ra, bệnh viện còn được bố trí một xe chụp X quang phổi lưu động có ứng dụng trí tuệ nhân tạo AI.
Để đọc kết quả ngay thay vì phải bố trí một nhân sự bác sĩ chuẩn đoán hình ảnh để đọc kết quả.
Công an thành phố Hải Phòng ngày hôm qua đã tổ chức đoàn công tác kiểm tra chỉ đạo công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Của lực lượng công an tại chốt kiểm soát dịch bệnh covid mười chín liên ngành trên địa bàn huyện Vĩnh Bảo.
Tại các chốt phòng chống dịch covid mười chín.
Công tác công an thành phố yêu cầu cán bộ chiến sĩ công an các đơn vị địa phương nâng cao tinh thần trách nhiệm.
Cùng các lực lượng liên ngành tăng cường biện pháp phòng chống dịch trên địa bàn huyện Vĩnh Bảo.
Trong đó thực hiện nghiêm hướng dẫn tạm thời biện pháp phòng chống dịch covid mười chín.
Đối với người từ các tỉnh thành khác về thành phố do Sở Y tế Hải Phòng công bố.
Công an thành phố đã tăng cường kiểm tra giám sát quy trình dừng kiểm tra kiểm soát phương tiện và người.
Tại các chốt kiểm dịch trên địa bàn.
Tại các chốt kiểm dịch, Công an thành phố Hải Phòng đã chỉ đạo lực lượng thực hiện nhiệm vụ tại chốt.
Thực hiện nghiêm việc kiểm soát các phương tiện chở người chở hàng ra vào thành phố qua chốt.
Xử lý nghiêm các trường hợp cố tình vi phạm.
Vào ngày 14 tháng 6, thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An xuất hiện ca dương tính với COVID-19 đầu tiên trong cộng đồng.
Và liên tiếp những ngày sau đó là các ca mắc mới tại các địa bàn khác nhau trong tỉnh.
Như là ở huyện Diễn Châu, Quỳ Hợp hay Đô Lương.
Và các biện pháp phòng chống dịch đang được địa phương gấp rút triển.
Khai thực hiện với sự tham gia tiên phong của lực lượng công an.
Đã gần nửa đêm, lực lượng tại chốt trực cầu Bến Thủy 1, cửa ngõ vào thành phố Vinh.
Vẫn cần mẫn thực hiện nhiệm vụ chốt chặn kiểm soát dịch bệnh.
Mỗi ngày hai kíp trực, luân phiên nhau, đảm bảo công việc 24 trên 24 giờ. Ca của chúng tôi đây thì làm giờ cho đến 6 giờ sáng mai thì giao cho các khác. Cường độ làm việc của anh em ở đây thì là làm việc liên tục, chủ yếu là không có thời gian để nghỉ ngơi. Còn.
Khi nào giao ca thì cái đó mới được nghỉ. Khu vực cầu Ma, quốc lộ 46, theo ghi nhận của phóng viên.
Chỉ trong buổi sáng đã có hàng trăm lượt người và phương tiện qua lại.
Cán bộ chiến sĩ trực chốt kiểm soát dịch tại đây đang hàng ngày giang mình.
Dưới cái nắng gay gắt trên 40 độ C và gió Lào quần thảo đến bỏng rát da mặt.
Đại đa số bà con ở đây thì là họ rất cùng chấp hành.
Sự hướng dẫn và sự điều phối của chúng tôi.
Tuy nhiên cũng còn rất nhiều là bà con là họ mặc vì họ cái nhu cầu đi lại của họ. Họ.
Họ cứ cố gắng tìm mọi cách có thể là cự cãi hoặc là gây khó khăn cho tổ công tác để đi qua.
Nhưng mà chúng tôi vẫn nghiêm khắc và giải vừa làm vừa tuyên truyền vừa giải thích.
Vừa phân loại các đối tượng được đi qua lại chốt.
Bên ngành công an, bên ngành y bác sĩ rất là nhiệt tình.
Thì trong lúc là thời.
Thời tiết là khắc nghiệt.
Cho nên là ở Nghệ An đây là thời tiết khắc nghiệt, cho nên là bên ngành công an với bên ngành y bác sĩ rất là nhiệt tình.
Giúp đỡ là để là phòng chống cái Covid để cho người dân ở đây là để cho yên tâm.
Ở tuyến đầu với vai trò tiên phong trong công tác phòng dịch cùng với lực lượng y tế và quân sự.
Ngay khi tình hình dịch bệnh có diễn biến phức tạp, Công an tỉnh Nghệ An đã điều động hàng trăm cán bộ chiến sĩ.
Được đào tạo các kiến thức và kỹ năng phòng dịch, chi viện cho các điểm nóng.
Cùng với trang thiết bị, nhu yếu phẩm cần thiết.
Nhiều đơn vị như công an thành phố Vinh, công an huyện Nghi Lộc đã tổ chức xét nghiệm PCR.
Tiêm vaccine cho các tổ công tác để đảm bảo an toàn cho cán bộ chiến sĩ.
Tất cả sẵn sàng cho trận chiến chống Covid mười chín.
Thì lực lượng công an tỉnh và công an thành phố Vinh đã triển khai lập các cái chốt chặn.
Để đảm bảo kiểm soát người và phương tiện qua lại trên địa bàn thành phố.
Và đã tăng cường hàng trăm lượt lực lượng về đây.
Thì khi mà triển khai.
Thì trước 0 giờ thì chúng tôi đã bố trí các cái trang thiết bị của công an tỉnh.
Hiện có về cái hậu cần y tế để phối hợp với các cơ quan ban ngành để triển khai các cái điểm chốt.
Ba chốt cửa ngõ thành phố Vinh, hàng trăm điểm kiểm soát khác trên khắp các huyện thành ở tỉnh Nghệ An.
Bất kể thức trắng đêm, nỗ lực truy vết hay giang mình giữa trưa nắng.
Những người chiến sĩ nơi tuyến đầu chống dịch vẫn luôn vững vàng, kiên trì bám chốt.
Quyết chặn đứng đường đi của đại dịch.
Chuyển sang các tin tức về an ninh trật tự.
Thưa quý vị, vào chiều ngày 28 tháng 6, đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân cấp cao tại Hà Nội.
Đã trình bày quan điểm luận tội trong phiên phúc thẩm vụ án vi phạm quy định về hoạt động ngân hàng.
Hoạt động khác liên quan đến hoạt động ngân hàng và lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Xảy ra tại Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đầu tư và Phát triển Việt Nam BIDV.
Công ty cổ phần chăn nuôi Bình Hà và công ty trách nhiệm hiếu hạn thương mại và du lịch Trung Dũng.
Trình bày quan điểm tại tòa, đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân cấp cao tại Hà Nội cho biết.
Sau khi xét xử sơ thẩm vụ án đã có ba bị cáo có đơn kháng cáo.
Gồm Đinh Văn Dũng, nguyên tổng giám đốc công ty Bình Hà.
Đoàn Hùng Dũng, nguyên giám đốc công ty Trung Dũng.
Nguyễn Thị Thanh Sơn, thành viên góp vốn của công ty Trung Dũng.
Trong đó bị cáo Đinh Văn Dũng đã làm đơn kháng cáo kêu oan.
Hai vợ chồng bị cáo Đoàn Hồng Dũng và Nguyễn Thị Thanh Sơn kháng cáo xin giảm nhẹ hình phạt.
Sau khi xem xét hồ sơ tài liệu lời khai tại phiên phúc thẩm.
Đại diện viện kiểm sát đề nghị tòa phúc thẩm bác kháng cáo của cả ba bị cáo.
Vì cho rằng mức án mà tòa án cấp sơ thẩm đã xem xét đúng vai trò mức độ phạm tội của các bị cáo.
Đối với kháng cáo của người có quyền lợi và nghĩa vụ liên quan.
Đại diện Viện Kiểm sát cũng đề nghị bác kháng cáo giữ nguyên phán quyết của bản án sơ thẩm.
Dự kiến phiên tòa xét xử phúc thẩm sẽ được diễn ra đến hết ngày 30 tháng 6.
Tại Thừa Thiên Huế vào trưa ngày 28 tháng 6.
Một đám cháy rừng đã bùng phát tại khu rừng sản xuất của phường Phú Bài.
Thị xã Hương Thủy, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Gió lớn đã khiến cháy rừng lan rộng và cháy lây sang khu đồi thông hàng chục năm tuổi.
Ở gần khu dân cư tổ 8.
Phường Phú Bài, ngay sát trạm kiểm định đạn dược của quân đội.
Đến 16 giờ chiều, gió xoáy đã cuốn tàn lửa bay vào bên trong trạm kiểm định.
Hàng chục xe cứu hỏa, hàng trăm cán bộ chiến sĩ của các lực lượng nỗ lực tham gia khống chế ngọn lửa.
Chính quyền địa phương cũng thực hiện di rời 42 hộ dân để phòng ngọn lửa cháy xuống khu dân cư.
Ngay khi cháy lớn bùng phát, tỉnh Thừa Thiên Huế đã huy động gần 800 cán bộ chiến sĩ của các lực lượng.
Và 80 xe cứu hỏa nỗ lực tham gia khống chế ngọn lửa xuyên đêm.
Đến sáng ngày 29 tháng 6, khu vực rừng thông ở phường Phú Bài và phường Thủy Châu vẫn đang bốc cháy.
Lực lượng chức năng cắt cây tạo đường băng.
Và chúng tôi sẽ tiếp tục thông tin tới quý vị và các bạn trong các bản tin tiếp theo.
Do ảnh hưởng của rìa phía nam dạnh áp thấp nối với vùng áp thấp nóng phía tây kết hợp với hiệu ứng phơn.
Nên ngày hôm nay ngày 29 tháng 6, thủ đô Hà Nội tiếp tục xảy ra nắng nóng và nắng nóng gay gắt.
Với nhiệt độ cao có nơi đạt gần 40 độ C. Đợt nắng nóng này còn kéo dài trong nhiều ngày tới.
Ngoài nắng nóng, chỉ số tia tử ngoại tại Hà Nội những ngày tới tiếp tục duy trì ở mức 8, mức 9.
Mức nguy hại rất cao đối với con người, nhất là da và mắt.
Vì vậy, người dân thủ đô lưu ý hạn chế tham gia giao thông, làm việc ngoài trời.
Nhất là trong khung giờ cao điểm từ 13 đến 15 giờ hàng ngày.
Bởi đây là thời điểm cường độ nắng và giá trị tia tử ngoại sẽ đạt mức cực đại.
Nếu có việc cần thiết phải ra ngoài trời, người dân lưu ý là phải mặc trang phục chống nắng.
Đeo khẩu trang và kính dâm, mang theo nước uống để kịp thời bổ sung nước cho cơ thể.
Và ở ngoài trời nắng về nhà thì người dân tuyệt đối không tắm ngay hoặc vào phòng điều hòa.
Có nhiệt độ thấp, đề phòng sốc nhiệt dẫn tới đột quỵ.